Với tinh thần tự lực cánh sinh, mới đây nhiều hộ dân tại xã đặc biệt khó khăn Đắc Tơ Re, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum đã tự nguyện viết giấy đề nghị chính quyền xã xét duyệt cho thoát diện hộ nghèo.
Việc làm đầy ý nghĩa này của bà con đã mang lại nhiều niềm vui cho chính quyền và người dân địa phương.
Gia đình chị Y Ben, làng Contene là một trong năm hộ dân ở xã Đắc Tre, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum, tự nguyện viết giấy đề nghị chính quyền xã xét duyệt cho thoát diện hộ nghèo.
Từ năm 2016, kinh tế gia đình chị dần ổn định với hơn 2 hectare sắn, trên 200 cây cao su và chăn nuôi, mang lại cho gia đình chị vài chục triệu mỗi năm.
Điều đó cho thấy tinh thần đoàn kết trong nhân dân giúp nhau xóa đói giảm nghèo được nâng lên.
Các chương trình dự án hỗ trợ giảm nghèo của nhà nước đã được triển khai đến tận các hộ nghèo và đối tượng nghèo được hưởng thụ tốt.
Đây là việc làm cần được ghi nhận và biểu dương.